Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì Diễn đàn Quốc gia nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam.
Diễn đàn nhằm khẳng định tầm nhìn và khát vọng trong chuẩn bị nguồn nhân lực có kiến thức.
Có kỹ năng đáp ứng yêu cầu của thời đại 4.0 và hội nhập quốc tế.
Cùng dự và chủ trì diễn đàn có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và lãnh đạo các bộ ngành.
Với tôn chỉ đồng hành của doanh nghiệp, cùng đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Diễn đàn tập trung vào sự tham gia của doanh nghiệp để giải quyết hài hòa giữa nhu cầu của doanh nghiệp.
Và khả năng cung ứng nguồn nhân lực của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Đồng thời thu hút sự ủng hộ của người dân vào học nghề.
Tại diễn đàn, nhiều ý kiến cho rằng tỷ lệ lao động qua đào tạo của ta còn thấp.
So với mục tiêu của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đề ra, đặt ra thách thức lớn đối với giáo dục nghề nghiệp.
Thưa quý vị, trong số khoảng 55 triệu người lao động của nước ta thì chỉ có khoảng 24% lao động qua đào tạo.
Như vậy, lực lượng lao động chưa có bằng cấp, chưa có chứng chỉ, kỹ năng nghề nghiệp còn lớn.
Hiện nhiều cơ sở giáo dục nghề nghiệp tuy đã được cải thiện.
Nhưng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu nhân lực của ngành, lĩnh vực cụ thể và yêu cầu đổi mới cơ cấu kinh tế xã hội. Diễn đàn cũng đề.
Cập tới vấn đề phát triển bền vững, trong đó muốn phát triển bền vững và bao trùm.
Cần quan tâm phát triển kỹ năng, việc làm thỏa đáng và nền an sinh bền vững cho con người và doanh nghiệp.
Đồng hành với nhà trường, tạo đột phá về quy mô và chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Góp phần nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam.
Đổi mới căn bản nội dung chương trình đào tạo nghề.
Hai, xã hội hóa mạnh mẽ các cơ sở đào tạo nghề thông qua sự tham gia tích cực chủ động của doanh nghiệp.
Trong đó, việc xây dựng các chương trình nội dung đào tạo nghề cần tính đến những thay đổi của bối cảnh đào tạo nghề trong thời gian tới.
Nhất là tác động của khoa học, công nghệ và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ làm thay đổi cơ bản loại hình, phương thức, nội dung đào tạo.
Cần bám sát các quan điểm, nhiệm vụ đã nêu trong chỉ thị 37 về đổi mới nội dung chương trình đào tạo nghề.
Để khuyến khích sự tham gia của doanh nghiệp trong đào tạo nghề.
Cần có những chính sách mạnh mẽ hơn về ưu đãi cho doanh nghiệp như về thuế.
Và các cơ chế chính sách khác.
Trong 10 đến 15 năm tới, khoảng 1 phần 3 công việc hiện tại sẽ thay đổi do tác động của cuộc cách mạng 4.0.
Của công nghệ thông tin, robot, tự động hóa và trí tuệ nhân tạo.
Khoảng 40% lao động toàn cầu sẽ không có kỹ năng phù hợp với công việc của mình khi robot thay thế con người.
Do đó, lao động của Việt Nam phải thay đổi, nhất là ngành nghề thâm dụng nhiều lao động như dệt may, da giày, cơ khí điện tử.
Trước khi dự diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các đại biểu đã tham quan triển lãm kỹ năng nghề.
Diễn ra tại khuôn viên của sự kiện.